Triển lãm ảnh Hồ Chí Minh cuộc đời và sự nghiệp hiện đang đứng trưng bày tại Bảo tàng tỉnh Đắk Lắk.
Triển lãm gồm 6 phần với gần 300 tư liệu mang giá trị lịch sử quý giá về cuộc đời, sự nghiệp, tư tưởng.
Đạo đức phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Triển lãm sẽ diễn ra đến hết trung tuần tháng 12.
Triển lãm Hồ Chí Minh cuộc đời và sự nghiệp là hoạt động thiết thực, ý nghĩa nhằm góp phần khơi gợi lòng yêu nước.
Niềm tự hào dân tộc và lòng biết ơn sâu sắc đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, anh hùng giải phóng dân tộc.
Lãnh tụ thiên tài, nhà văn hóa kiệt xuất, người chiến sĩ lỗi lạc trong phong trào cộng sản và công nhân quốc tế.
Qua đó tuyên truyền giáo dục cho nhân dân các dân tộc tỉnh Đắk Lắk học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.